Để phát huy tiềm năng điện năng lượng mặt trời trên lòng hồ thủy điện Trị An.
Ubnd tỉnh Đồng Nai vừa trình Bộ Công Thương xem xét, trình Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ sung 8 dự án điện năng lượng mặt trời vào quy hoạch phát triển điện lực quốc gia đến năm 2025.
Cụ thể, 8 dự án điện năng lượng mặt trời có tổng công suất dự kiến gần 5.400 MWp.
Triển khai trên diện tích hơn 7 ha trên lòng hồ thủy điện Trị An.
Thuộc các huyện Vĩnh Cửu, Định Quán, Thống Nhất.
Việc đầu tư các dự án này sẽ phát huy tiềm năng của khu vực, hạn chế tình trạng thiếu điện vào mùa khô.
Tuy nhiên, đề xuất này của tỉnh Đồng Nai cũng gây nhiều lo ngại về tác động tới môi trường.
Bởi hồ nằm ở thượng nguồn sông Đồng Nai, nơi cung cấp nước cho hàng chục triệu người dân.
Các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.